Lâm Đồng là vùng chuyên canh hoa lớn nhất trên cả nước.
Trong đó hoa cúc được trồng nhiều nhất với diện tích hàng năm khoảng 3 hectare gieo trồng.
Tuy nhiên, từ đầu năm đến nay, tình hình dịch bệnh bùng phát trên diện rộng.
Đã gây thiệt hại lớn về kinh tế của người nông dân.
Nhiều nhà vườn đã phải ngậm ngùi nhổ bỏ, một số hộ thì đang tìm cách cứu chữa.
Nhưng vẫn chưa có kết quả.
Những vườn hoa cúc này chỉ mấy ngày nữa là cho thu hoạch.
Nhưng người nông dân phải ngậm ngùi nhổ bỏ hàng loạt do hoa bị nhiễm bệnh.
Cây cong queo, héo úa và đang chết dần.
Người nông dân đã đầu tư hàng chục triệu đồng tiền giống, phân bón.
Thuốc bảo vệ thực vật nhưng nay khó thu hồi vốn. Mà không hiểu là vì cái bệnh gì mà giờ cũng nhân dân ở đây là cũng ưng có cái thuốc gì để trị nó để cho nó ấy, chứ còn mà giờ nó đó anh thấy giống như là mình giờ mình trồng cái gì nè là nó hư hết. Sọc thân nó bị hư rồi đấy, sọc thân này. Rồi thấy rồi cũng mua thuốc này thuốc nọ rồi mà bơm có hết gì đâu. Hầu như.
Theo thống kê của Chi cục Trồng trọt và Bảo vệ Thực vật Lâm Đồng.
Toàn tỉnh hiện có trên 1.300 hectare cúc.
Trong đó có khoảng 526 hectare cúc bị nhiễm sọc thân, chiếm 38,4% diện tích gieo trồng.
Bệnh gây hại ở hầu hết các giai đoạn sinh trưởng của cây trồng.
Và phát triển lây lan nhanh vào thời điểm nắng nóng, nhiệt độ cao.
Tôi đánh giá cái nguyên nhân thứ nhất là cái nguyên nhân từ trong cái khâu sản xuất giống.
Một số vườn ươm cũng chưa có tự kiểm tra cái virus này.
Vì đây là cái loại virus là có cái khó là cái việc test nó là phải có cái công cụ.
Mà chúng tôi cũng đang tập trung cho việc test ELISA và test nhanh.
Như vậy là đã xác định được cái nguyên nhân.
Còn ngoài cái vườn trồng thì nông dân cho cái nhà kính, nhà lưới không có bảo đảm cái thiết kế.
Để cái bọ trĩ nó tấn công ở trong.
Cái vườn hoa, do đó là cái việc mà áp lực cái việc phòng trừ cái bọ trĩ.
Cũng như là một số các loại thuốc mà để mà giúp cho cái cây nó kháng được.
Cái virus ngay từ thời gian đầu thì cũng chưa được quan tâm.
Hiện nay virus đốm héo chưa có thuốc đặc trị.
Vì vậy, Chi cục Trồng trọt và Bảo vệ thực vật tỉnh Lâm Đồng khuyến cáo.
Bà con nông dân cần nhổ bỏ và tiêu hủy các diện tích nhiễm bệnh để tránh virus lây lan.
Tổ chức các lớp tập huấn hướng dẫn cho người dân cách phòng trừ dịch bệnh.
Chuyển đổi cơ cấu giống cây trồng.
Nhằm kịp thời phát hiện và ngăn chặn sự phát tán lây lan mầm bệnh.
Nhằm giảm thiệt hại cho người nông dân.